Thưa quý vị, cơn mưa lớn trong đêm đã khiến cho bức tường bị đổ sập, đè vào ba cháu nhỏ khi đang chơi khiến các nạn nhân tử vong.
Vụ việc vừa xảy ra vào khoảng 22 giờ đêm qua tại xã Ba Trại, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng xã Ba Trại đã huy động lực lượng xuống hiện trường để triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Vụ việc khiến ba cháu nhỏ tử vong.
Ngay trong đêm, lãnh đạo UBND huyện Ba Vì đã đến hiện trường chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn.
Đồng thời ubnd huyện cũng tổ chức đến thăm hỏi, chia sẻ với gia đình các nạn nhân.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do trên địa bàn xã Ba Trại có mưa lớn khiến lượng nước dồn về phần tường nhà không có rãnh thoát nước đã khiến cho tường đổ sập, gây tử vong các cháu.
Vào chiều ngày 12 tháng 5, tại nhà một người dân ở thị trấn Tiên Kỳ, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam đã xảy ra vụ nổ khiến một người đàn ông tử vong và cạnh đó là con trai 12 tuổi bị thương nặng.
Ngay sau tiếng nổ lớn, người dân phát hiện chủ nhà bị vật nổ hất văng ra khỏi nhà khoảng 3 mét tử vong tại chỗ.
Gần đó là con trai nạn nhân 12 tuổi bị thương được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện trường cho thấy mái tôn xi măng bị vật nổ phá vỡ văng ra 5 bảy mét, nhiều mảnh rơi vãi trên tuyến đường quốc lộ 40B trước nhà.
Một số vật dụng đồ đạc trong nhà cũng bị hư hỏng vỡ nát. Nguyên nhân xảy ra vụ nổ cũng như vật phát nổ đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc một người phụ nữ là giáo viên mầm non đánh bé gái 8 tuổi trên địa bàn thị trấn Ít Ong, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Hiện công an thị trấn Ít Ong đã tiếp nhận đơn trình báo của gia đình, đang phối hợp với lực lượng cảnh sát điều tra của công an huyện Mường La để điều tra và xác minh.
Còn lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Mường La, trường mầm non Ít Ong đã họp và tạm đình chỉ giáo viên trong vụ việc trên để làm rõ.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền clip một bé gái đang chạy ngoài đường thì bất ngờ bị một người phụ nữ giữ lại và đánh liên tục.
Dù bé bị ngã nằm trên đường la hét thất thanh và hoảng loạn, nhưng người phụ nữ này vẫn không ngừng đánh.
Sự việc chỉ dừng lại khi có người can ngăn và đưa cháu bé rời đi. Hiện sức khỏe cháu bé vẫn cơ bản ổn định và đang trong thời gian theo dõi.
Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt giữ hai đối tượng là Lý Quang Đắc và Đỗ Trọng Chuẩn cùng sinh năm 2006, trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng. Hai đối tượng khai nhận đã lập các tài khoản và sử dụng sim điện.
Chúng đóng giả làm nhân viên ngân hàng để tư vấn, hướng dẫn cho người vay làm hồ sơ và yêu cầu đóng các khoản phí. Từ đầu năm 2023 đến nay, nhóm đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm bị hại trên cả nước với số tiền hơn 700 triệu đồng. Công an thành phố Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 1 Cục Quản lý thị trường Lào Cai vừa kiểm tra thu giữ lô hàng hơn 500 máy và phụ kiện thuốc lá điện tử trên địa bàn phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Trước đó vào ngày 11 tháng 5, tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai phối hợp với đội cảnh sát kinh tế và đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý thị trường tỉnh Lào Cai.
Làm nhiệm vụ phát hiện chị Vương Thị Bích Ngọc trú tại huyện Bảo Thắng đang trao đổi mua bán thuốc lá điện tử.
Quá trình kiểm tra thu giữ của chị Ngọc có một máy hút thuốc lá điện tử và một lọ tinh dầu.
Trong quá trình làm việc, chị Ngọc tự giác giao nộp 5 thùng chứa tinh dầu để sử dụng cho máy hút thuốc lá điện tử, máy hút thuốc lá điện tử và đầu hút dùng để thay thế cho máy hút thuốc lá điện tử.
Lực lượng chức năng Quảng Trị vừa triệt phá một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ biên giới về nội địa, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 6.610 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 6 tháng 5, tại km 73+ 100 quốc lộ 9, lực lượng biên phòng Quảng Trị và các lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Lê Viết Dũng, chú tỉnh Thừa Thiên Huế, đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 6.610 viên nén màu hồng nghi là ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, lực lượng bộ đội biên phòng đã bắt khẩn cấp đối tượng Lê Thanh Tâm, tạm trú huyện Hướng Hóa.
Được biết, Tâm là đối tượng chủ mưu cầm đầu điều hành đường dây tụ điểm ma túy nhức nhối, hoạt động tinh vi trong một thời gian dài trên địa bàn xã Tân Thành.
Lợi dụng địa hình cây cối, Tân làm lán trại trên cây để tiện cho việc giao dịch ma túy, hòng qua mặt lực lượng chức năng.
Công an huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk vừa khẩn trương triển khai lực lượng tiến hành truy tìm phương tiện gây tai nạn giao thông rồi rời khỏi hiện trường.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h 25 phút ngày 4 tháng 5, Công an huyện Mờ Rắc nhận được tin báo của người dân về việc tại km 512+250 đường Trường Sơn Đông thuộc địa phận thôn 5.
Xã Ea Lai, huyện Mờ Rắc xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe mô tô với phương tiện chưa xác định đã rời khỏi hiện trường.
Hậu quả, vụ tai nạn khiến người điều khiển mô tô bị thương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 2 giờ ngày 5 tháng 5, tổ công tác của Công an huyện Mờ Rắc đã phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 81A 20357 có dấu hiệu nghi vấn liên quan đến vụ tai nạn giao thông tại nhà dân tại huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai và tiến hành mời chủ nhà làm việc.
Bước đầu người phụ nữ đã thừa nhận có liên quan đến vụ tai nạn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục.
Điều tra và làm rõ.
Tiếp tục xử lý nghiêm các hành vi sử dụng rượu bia, chất kích thích khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Trong thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều phương án, huy động các lực lượng phối hợp lập nhiều chốt, thành lập các tổ tuần tra, lưu động kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trong thời gian vừa qua, với sự ra quân toàn diện của lực lượng cảnh sát giao thông và đẩy mạnh các chốt 141.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thủ đô cơ bản được bảo đảm.
Tình trạng sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện đã giảm đáng kể, ý thức người dân được nâng cao.
Tuy nhiên, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đánh giá sau thời gian quyết liệt ra quân của lực lượng chức năng.
Người dân sẽ có thể lơ là trong chấp hành các quy định về an toàn giao thông.
Do đó, việc tiếp tục duy trì và tiếp tục đẩy mạnh việc kiểm tra là cần thiết.
Ghi nhận tại một buổi kiểm tra nồng độ cồn thuộc đội cảnh sát giao thông số 5 thuộc địa phận quận Long Biên vẫn có các trường hợp vi phạm.
Có uống với bạn bè hay là uống mình? Bạn.
Có biết là đi ra đường bây giờ cấm sử dụng các chất nồng độ cồn không?
Ra thì chú nói thật là hôm nay chú đến thì cái chỗ cơ quan đây là anh em cũ nó mời.
rồi bà chú ta phải làm cốc rồi cùng uống
cốc đúng là cốc đúng không
Tôi không uống. Bác uống đúng một cốc đúng không? Vâng. À. Bây giờ là đi ra đường mà sử dụng rượu bia là bị giữ xe đấy.
Đúng rồi, nhưng mà mình nắm được cái đấy, nhưng mà mình thì nói thật là cũng uống được rượu bia.
Thế sao vẫn
Nhưng mà vấn đề là anh em nó mời thì nể quá thì thôi làm cốc thế thôi chứ không uống.
Những kết quả này đã đạt được từ ngày đầu ra quân, tăng cường xử lý mạnh tay với hành vi điều khiển phương tiện.
mà trong hơi thở có nồng độ cồn đã luôn nhận được sự đồng tình ủng hộ cao của người dân.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức của mỗi người khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng có nguyên nhân từ người điều khiển phương tiện.
Có sử dụng nồng độ cồn đã giảm hẳn.
Kế hoạch kiểm tra nồng độ cồn thì được đội cảnh sát giao thông đường bộ số 5 thì triển khai là hàng ngày.
Hàng ngày thì kiểm tra buổi trưa, buổi tối, thậm chí còn kiểm tra có thể kéo dài hơn.
Thời gian kiểm tra và số lượng người kiểm tra sẽ nhiều hơn.
Cùng với kế hoạch kiểm tra liên tục, thường xuyên từ nay đến cuối năm hai nghìn hai mươi.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Sẽ đẩy mạnh vào ba mục tiêu.
Nâng cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật và xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông cả về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Khắc phục tình trạng ủn tắc giao thông trên các trục chính.